Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Ninh vừa có buổi tiếp xúc cử tri thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Tại buổi tiếp xúc, đồng chí Phạm Minh Chính đã thông tin tới cử tri thành phố Cẩm Phả.
Một số nội dung chính của kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 dự kiến sẽ khai mạc vào ngày 20 tháng 5 tại Hà Nội.
Tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ xem xét thông qua 7 dự án luật và 2 dự thảo nghị quyết.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri thành phố Cẩm Phả đề nghị đề xuất một số nội dung như vấn đề tăng cường đào tạo nghề.
Tạo nguồn lao động trẻ có chất lượng, việc cần thiết để xây dựng kế hoạch lộ trình cụ thể cho chương trình đổi mới giáo dục phổ thông.
Xử lý mạnh tay dứt điểm đối với các vấn đề tiêu cực trong thi cử, bạo lực học đường, xâm hại tình dục.
Sau khi lắng nghe tiếp thu các ý kiến kiến nghị của cử tri, đồng chí Phạm Minh Chính nhấn mạnh.
Đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Ninh sẽ tiếp tục phát huy quyền hạn của mình để truyền tải những mong muốn, đề xuất và những kiến nghị của cử tri thành phố Cẩm Phả nói riêng và tỉnh Quảng Ninh nói chung đến kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 tới đây.